Thủ tướng Chính phủ vừa có văn bản yêu cầu Bộ Công an chỉ đạo công an các đơn vị tăng cường tuần tra.
Kiểm soát theo chuyên đề gắn với các hành vi uy hiếp nghiêm trọng đến trật tự an toàn giao thông.
Đặc biệt là hành vi vi phạm quy định về ma túy và nồng độ cồn của người điều khiển phương tiện cơ giới đường bộ.
Để ngăn chặn kịp thời, giảm và chấm dứt các vụ tai nạn giao thông do các hành vi vi phạm nồng độ cồn.
Và bảo đảm trật tự an toàn giao thông, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ Công an chỉ đạo công an các đơn vị.
Thực hiện các đợt cao điểm tuần tra, kiểm soát, xử lý vi phạm nồng độ cồn đối với lái xe trong các dịp nghỉ lễ dài ngày.
Các thời kỳ cao điểm về hoạt động lễ hội, du lịch tại từng địa phương.
Cương quyết trấn áp các hành vi chống đối lực lượng thi hành công vụ, bảo đảm các điều kiện trang thiết bị.
Vật dụng phục vụ công tác đoàn tuần tra, xử lý vi phạm nồng độ cồn và chất ma túy.
Chủ động phối hợp với các cơ quan báo chí để tuyên truyền, vận động nhân dân.
Thực hiện nghiêm quy định pháp luật và ủng hộ lực lượng chức năng làm nhiệm vụ bảo đảm trật tự an toàn giao thông.